Từ nhiều năm nay, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh luôn được đánh giá là căng thẳng và áp lực.
Bởi chỉ khoảng chưa tới 70% thí sinh sẽ vào học trường công lập mà thôi.
Bên cạnh sự hồi hộp lo lắng của mỗi thí sinh thì các bậc phụ huynh cũng chính là những người phải chịu nhiều mệt mỏi và áp lực.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Dù chuẩn bị cả năm, thậm chí học ngày, luyện đêm vẫn không giúp cho các sĩ tử bớt căng thẳng, áp lực.
Tranh thủ những phút giây cuối cùng để ôn lại bài thi, chỉ với mong ước sẽ đỗ một suất vào lớp 10 công lập.
Không chỉ mong ước của bản thân mà còn gánh trên vai niềm hy vọng, mong mỏi của cha mẹ.
Thực ra nó rất là quan trọng tại vì là nhà em cũng rất là kỳ vọng vào em ấy ạ.
Anh em đã phải đi du học rồi, thế là nó tốn rất nhiều tiền rồi.
Thế nên là nếu mà em học trường tư nữa thì thật sự là bố mẹ em rất rất là vất vả.
Với em, kỳ thi này nó rất là quan trọng bởi vì thứ nhất là nó là kỳ thi chuyển cấp ạ.
Thứ hai nó đánh giá được cái năng lực của học sinh ấy ạ.
Vì thế nên là cái bài lần này đề cho ra thì nó cũng khá là khách quan và nó phân chia đến năng lực học sinh.
Em thấy cái tương lai em định hướng cho bản thân mình cũng như mẹ em định hướng cho em.
Thì sẽ phù hợp với cả một trường công hơn là tiếp tục học một trường tư.
Bên ngoài cánh cổng trường thi là những khuôn mặt âu lo, bồn chồn.
Thậm chí ngay cả với ông bố vốn được coi là phái mạnh cũng không phải ngoại lệ.
Bởi phía trong kia là con mình đang phải nỗ lực để vượt qua vũ môn.
Mở thông cánh cửa quan trọng trong cuộc đời.
Và như thế này cũng là cách để giúp họ tiếp thêm sức mạnh cho con cháu của mình.
cứ thi được thì học không có thì không sao cả không có
Theo con số mà Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố.
Năm nay, tổng chỉ tiêu vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập không chuyên của Hà Nội là 63.000 chỉ tiêu.
Số thí sinh đăng ký dự thi là hơn 85.800 em.
Như vậy sẽ có khoảng 13 em rớt khỏi công lập.
Cho thấy đây là một kỳ thi khá căng thẳng và áp lực.
Riêng năm nay thí sinh phải dự thi 4 môn ngữ văn, toán, ngoại ngữ, lịch sử.
Vì hai môn như những năm trước, điều này càng khiến áp lực thi cử tăng lên.